Thưa quý vị, liên quan đến vụ sát hại bạn gái cũ trên phố Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân cho biết.
Đối tượng giết người đã ra đầu thú.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 1, người dân tại phố Vương Thừa Vũ nghe thấy tiếng cãi cọ.
Của một đôi nam nữ. Sau đấy cô gái bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát vào người tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng rời khỏi hiện trường. Toàn bộ diễn biến vụ án được camera giám sát.
Quay lại, đối tượng giết người được xác định là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Thái Nguyên, là bạn trai cũ của nạn nhân. Nguyên nhân ban đầu của vụ án.
Được cơ quan chức năng nhận định là mâu thuẫn tình cảm.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại.
Đã bị công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội triệt phá. Hiện cơ quan công an đã khởi tố.
Và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và năm đối tượng.
Để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở.
Của Ninh tại tòa R3, khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Tử Liêm đã triển khai.
Lực lượng bắt giữ. Khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng cắt tân bên trong chứa ma túy.
Tại hầm tòa nhà thì bị lực lượng ập vào bắt quả tang. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh.
Công an thu giữ thêm 15 thùng cắt tông chứa ma túy. Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng.
Ma túy thu giữ được là 105 kg gồm ketamin và MDMA.
Công an thành phố Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt 12 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong đó có 11 đối tượng tỉnh Lạng Sơn và một đối tượng ở tỉnh Tuyên Quang.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022 đến nay, các đối tượng đã gây ra 36 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh. Chúng chia thành 4 nhóm.
Khiển xe mô tô không biển kiểm soát đi lòng vòng trên đường để lợi dụng sơ hở của người đi đường.
Đối tượng ngồi sau cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Hiện công an tp Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô không biển kiểm soát cùng nhiều điện thoại di động.
Thông qua nguồn tin tố giác của người dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà tại khóm 1 thị trấn Sông Đốc.
Tại hiện trường, 27 đối tượng đã bị tạm giữ có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ là bốn con gà, bốn cặp cửa sắt.
Kiểm tra trên người tạm giữ số tiền hơn 12 triệu đồng và một số tam vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng xử lý theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại.
Đã bị công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh, 25 tuổi.
Trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và năm đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu, cùng đồng phạm thực hiện giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn nêu trên.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh.
Tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng cắt tông bên trong chứa ma túy tại hầm tòa nhà.
Thì bị lực lượng ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh tại phòng 1910 tòa R3, công an thu giữ thêm 15 thùng cắt tông chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu được là 105 kg, gồm ketamin và MDMA.
Liên quan đến vụ việc tung tin sai sự thật về nữ sinh trường Đại học Ngoại ngữ Tin học.
Thành phố Hồ Chí Minh tự tử do bị xâm hại.
Ngày 14 tháng 1, cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự các đối tượng đưa thông tin sai sự thật.
Qua việc phát tán clip hai nữ sinh trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang học giáo dục quốc phòng an ninh tại trường quân sự quân khu 7.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính quy định tại khoản 1.
Điều 288 của Bộ luật Hình sự, căn cứ vào điều 36.
Điều 143 khoản 1, điều 153, điều 154 Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan điều tra hình sự Quân khu 7 quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội đưa tin trái phép thông tin mạng máy tính xảy ra tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, trường Quân sự Quân khu 7.
Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp chỉnh sửa, đăng tải, phát tán các clip khi chưa được kiểm chứng.
Trên các nền tảng mạng xã hội, Phòng điều tra hình sự Quân khu 7 tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc, xử lý đúng người đúng tội.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo thông tin về sự việc đang lan truyền mạng xã hội.
Nêu nữ sinh, sinh viên trường Đại học Tin học Ngoại ngữ Thành phố Hồ Chí Minh học quân sự trong trường bị hiếp dâm dẫn đến ý định tự tử là thông tin sai sự thật.
Đoạn clip có dấu hiệu cắt ghép nhằm bóp méo.
Thực tế, nữ sinh viên la hét do có tiền sử trầm cảm sau khi bị một số bạn cùng phòng nghi ngờ lấy trộm tiền.
Sau đó nữ sinh này được cha mẹ đến trấn an và đưa về nhà an toàn. Tuy nhiên, clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt theo mục đích xấu.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hai quyết định truy nã.
đối tượng là phạm thế hùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Năm 1993, trú tại xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Trước đó vào tháng 7, tháng 9 năm 2022, đối tượng Hùng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn ra quyết định truy nã cùng với tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đang lẩn trốn tại thôn Cát Cát, xã Hoàng Liên, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi phát hiện, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã bắt giữ và di lý đối tượng từ tỉnh Lào Cai về Bắc Kạn để phục vụ cho công tác điều tra.
Và khi mà.
Các cơ quan chức năng tăng cường công tác thanh kiểm tra, xử lý quảng cáo trực tuyến thì thời gian gần đây các đối tượng đang chuyển hướng sang quảng cáo ngoại tuyến một cách công khai. Mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Không ít các nghệ sĩ nổi tiếng đăng hình ảnh trên mạng xã hội có nội dung quảng cáo cho mô hình cờ bạc, cá độ trực tuyến phi pháp. Các trang mạng xã hội trên tấm bình phong là nền tảng giải trí, thể thao.
Thế nhưng thực chất, sản phẩm được giới thiệu là trang đánh bạc, được thay đổi tên miền liên tục nhằm qua mặt các cơ quan chức năng và nền tảng kiểm soát. Nhiều hình thức quảng cáo mới cũng được các đối tượng tận dụng như vẽ tranh tường cổ động hay quảng bá bằng các hình thức khác như tài trợ cho giải bóng đá phong trào, dán tem trên xe taxi, xe buýt.
Vâng, những hành vi quảng bá website cờ bạc dù trực tuyến hay là ngoại tuyến thì đều là những hành vi vi phạm pháp luật. Và việc quản lý, kiểm soát các website cá độ phi pháp quảng cáo.
Công khai thì liệu rằng có gặp khó và cần có những giải pháp gì cho vấn đề này? Và trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, vị khách mời là luật sư Bùi Thị Mai, đoàn luật sư thành phố Hà Nội sẽ có những chia sẻ cụ thể ngay sau đây.
Đầu tiên xin được cảm ơn luật sư đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa luật sư, quan sát thực trạng hiện nay khi nhiều website cá độ phi pháp quảng cáo công khai, trong khi công tác kiểm soát quản lý.
Thì đang gặp nhiều những khó khăn nhất định. Vậy luật sư nhìn nhận vấn đề này như thế nào ạ?
Thực tế hiện nay là đối với các website đánh bạc hoặc cá độ online đang rất là phát triển và nó núp dưới các cái hình thức khác nhau.
Có thể là quảng cáo thông qua các hình thức trực tuyến trên các nền tảng mạng xã hội, hoặc là hiện nay có thể thêm phát triển cái hình thức quảng cáo là thông qua các phương tiện công cộng.
Thậm chí là các cái phương tiện giao thông chúng ta có thể hàng ngày chúng ta thấy được các cái hình thức này.
Và tôi cho rằng đây là một tình trạng rất là đáng báo động của cái tình trạng hiện nay và nó gây kích động đến người dân khi tham gia việc đánh bạc và các cơ quan chức năng cần thiết.
Là phải vào cuộc để làm rõ cũng như là ngăn chặn cái tình trạng này đang diễn ra.
Trong luật quảng cáo cũng như trong các quy định trong thông tư, nghị định đã quy định rõ những hành vi quảng cáo website cờ bạc là vi phạm pháp luật.
Vậy cụ thể các mức xử phạt đối với hành vi này như thế nào thưa luật sư?
Điều 7 của luật quảng cáo cũng đã quy định là nghiêm cấm việc quảng cáo đối với các hàng hóa và dịch vụ bị cấm.
Như vậy là cái việc quảng cáo đối với hành vi đánh bạc hoặc là các website đánh bạc online là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo quy định tại điều 101 của Nghị định số 15/2020 về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông vô tuyến điện.
Thì có quy định là xử phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng đối với hành vi đánh bạc hoặc phục vụ đánh bạc.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 của điều 33 Nghị định số 38/2021.
Về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực quảng cáo cũng quy định là phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 70 triệu đồng.
Đối với những hành vi thực hiện việc quảng cáo đối với hàng hóa và dịch vụ bị cấm.
Như vậy rõ ràng là chúng ta đã có những chế tài rất rõ đối với quy định, đối với phạt xử lý đối với những hành vi.
Mà quảng cáo đối với các web cá độ hoặc đánh bạc như thế này.
Rõ ràng vấn đề đặt ra ở đây là cần phải có cơ chế kiểm soát, quản lý các website cá độ phi pháp đang quảng cáo công khai như hiện nay.
Vậy cụ thể đang đặt ra những yêu cầu như thế nào?
Thưa luật sư? Trên các nền tảng xã hội thì hiện nay là tất cả các cái nhà đầu tư nước ngoài đang quản lý các cái mạng xã hội Việt Nam hiện nay.
Và thực tế là cũng chưa có cái biện pháp thật là thắt chặt và hiệu quả đối với những nhà đầu tư này.
Trong việc quản lý các việc quảng cáo, các cái trang web cá độ trên các nền tảng xã hội.
Thứ hai là chúng ta thấy rằng cái lợi nhuận, cái khung hình phạt so với cái lợi nhuận mà thu được từ việc đánh bạc online.
Nó đang là một con số rất nhỏ và có sự chênh lệch.
Điều đó là không đủ sức răn đe đối với các đối tượng này.
Thứ ba là tôi cho rằng là việc.
Thanh tra kiểm tra của các cơ quan chức năng cũng đang có nhiều hạn chế.
Khi không thể trực tiếp rà soát ở các nền tảng xã hội hoặc là chưa đủ cái nhân lực.
Khi mà để kiểm soát cái hoạt động quảng cáo việc đánh bạc ở thực tế trong các phương tiện công cộng.
Hay là các phương tiện giao thông hiện nay?
Vâng, xin cảm ơn luật sư với những chia sẻ vừa rồi.
Những ngày này, cùng với các đơn vị địa phương trên cả nước, lực lượng công an đã và đang tổ chức nhiều hoạt động.
Thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn, cán bộ chiến sĩ công đoàn.
Nhằm góp phần mang Tết đến cho muôn nhà.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Thực hiện chương trình cùng gia đình đoàn viên vui đón Tết Xuân Quý Mão năm 2023.
Đoàn công tác của Ban Công đoàn Công an Nhân dân đã đến thăm và tặng quà.
Đối với gia đình chị Nguyễn Thanh Tuyền là lao động hợp đồng thuộc công đoàn cơ sở phòng hậu cần.
Công an tỉnh Sóc Trăng có hoàn cảnh khó khăn.
Tại đây, Công đoàn Công an Nhân dân, Công đoàn Công an tỉnh Sóc Trăng và Công đoàn cơ sở phòng hậu cần.
Đã trao tặng các phần quà cho chị Nguyễn Thanh Tuyền với giá trị trên 6 triệu đồng.
Thông qua hoạt động trên nhằm tạo động lực khích lệ động viên đoàn viên vượt qua khó khăn.
Yên tâm công tác, gắn bó với cơ quan đơn vị, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với báo Công an Nhân dân và Ngân hàng Agribank chi nhánh Yên Bái.
Cũng vừa tổ chức chương trình Tết vì người nghèo năm 2023 tại 4 xã trên địa bàn huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, đoàn đã trao 300 phần quà.
Với tổng trị giá 150 triệu đồng cho người già neo đơn, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và hộ nghèo trên địa bàn các xã Sùng Đô, Nậm Mười, Nậm Lành, Suối Quyển của huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đây là hoạt động thường xuyên thiết thực và ý nghĩa nhân văn của mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an và các nhà tài trợ.
Với mong muốn giúp cho người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, người nghèo ở các vùng cao.
Có thêm động lực, điều kiện để vui xuân đón Tết cùng gia đình.
Thưa quý vị, tối qua ngày 14 tháng 1.
Tại Hà Nội, Ủy ban Nhà nước về vì người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phối hợp tổ chức chương trình Xuân quê hương năm 2023 với chủ đề Đất nước, niềm tin và khát vọng.
Chương trình có sự tham gia của hơn 3.000 đại biểu, trong đó có lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành.
Trung ương và địa phương, đại biểu kiều bào ở các nước về Việt Nam đón Tết.
Quý Mão năm 2023, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và đánh trống khai hội Xuân quê hương.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi những tình cảm thân thương, lời thăm hỏi ân tình tới toàn thể bà con kiều bào.
Và những người con của quê hương Việt Nam sinh sống, làm việc và học tập ở nước ngoài.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, trong những thành công chung của đất nước, bằng nhiều hình thức.
Và trên các lĩnh vực khác nhau, kiều bào đã góp phần quan trọng cả về vật chất lẫn tinh thần vào công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài cũng là chất xúc tác.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc đã gửi những tình cảm thân thương lời thăm hỏi ân tình tới toàn thể bà con kiều bào

và trên các lĩnh vực khác nhau kiều bào đã góp phần quan trọng cả về vật chất lẫn tinh thần vào công cuộc xây dựng
Như lời Chúa.

chủ tịch nước nguyễn xuân phúc khẳng định trong những thành công chung của đất nước bằng nhiều hình thức
Các hoạt động của chương trình Xuân quê hương.
Nhiều kiều bào chia sẻ cảm xúc.
Niềm vui khi được tận hưởng không khí.
Ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng thời gửi gắm những kỳ vọng.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong năm 2023.
Và chia sẻ những dự định của bản thân.
Để góp phần giúp quê hương đất nước.
Ngày càng giàu đẹp trong thời gian tới.
Thông qua những chương trình như Xuân quê hương.
Như thế này hoặc là những chương trình.
Thăm biển đảo Trường Sa trong những năm vừa qua.
Thì chúng tôi càng gắn kết với nhau nhiều hơn.
Ví dụ như là chương trình về biển đảo.
Chúng tôi gắn kết rất là nhiều năm nay rồi.
và chúng tôi nói vui là khi chúng tôi thông qua những chương trình này
Trở thành những người trong một nhà.
Chúng tôi đang tiếp tục phối hợp với cả các đơn vị.
Các tập đoàn công ty của Hàn Quốc.
Đầu tư về Việt Nam và ngoài ra thì chúng tôi cũng có.
Những cái quỹ đầu tư không chỉ của Hàn Quốc.
và các quỹ đầu tư của các nước khác nữa
Chúng tôi cũng kết nối về cho Việt Nam.
Và tôi tin rằng là chúng ta còn rất nhiều dư địa.
Cho Việt Nam phát triển trong những năm tiếp theo đây.
Cái không khí Tết nó đem lại cho kiều bào.
Những cái cảm xúc rất là khó tả.
Và rất là cảm động.
Bởi vì chúng tôi cũng đã xa quê hương rất là lâu rồi.
Và mỗi lần bước chân trở về quê hương.
Thì cái cảm xúc đấy nó không thể.
Diễn tả bằng lời được.
Nhưng mà chúng tôi thực sự.
Hôm nay rất là cảm động và cảm ơn.
Đảng, Nhà nước đã tạo điều kiện cho những kiều bào.
Có được những cái khoảnh khắc rất là vui vẻ.
Và được giao lưu kết nối với nhau.
Trên toàn thế giới.
Chương trình Xuân quê hương cũng là thời điểm.
Quan trọng để Đảng, Nhà nước và nhân dân trong nước.
Bày tỏ sự trân trọng, đánh giá.
Tích cực về những đóng góp chân thành.
Của đồng bào ta ở nước ngoài.
Dành cho nhân dân trong nước trong những năm qua.
Dù còn nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19.
Nhiều năm qua.
Sự kiện Xuân quê hương dành cho cộng đồng.
Khoảng 5,3 triệu người Việt Nam.
Tại 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã trở thành sự kiện lớn.
Thu hút sự tham gia của đông đảo kiều bào.
Từ khắp nơi trên thế giới về quê hương đón Tết.